Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Đã đi kiểm tra tình hình thực hiện các dự án cao tốc đi qua địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Hiện các nhà thầu thi công đã huy động kỹ sư, công nhân, máy móc, thiết bị đến công trường.
Hiện công tác di rời hạ tầng kỹ thuật chưa đạt yêu cầu đề ra, trong đó vướng mắc lớn nhất tại địa phận thị xã Ninh Hòa.
Chủ đầu tư và các đơn vị nhà thầu phấn đấu dự án sẽ hoàn thành vào khoảng tháng 6 năm 2025, vượt 6 tháng so với kế hoạch ban đầu. Kiểm tra tình hình triển khai dự án, Thủ tướng hoan nghênh nhà thầu, tư vấn giám sát đã rút kinh nghiệm điều chỉnh tiến độ, những gì tốt thì phải phát huy, đánh giá cao tinh thần làm.
Việc xuyên ngày lễ vì sự phát triển hạ tầng giao thông, Thủ tướng đề nghị rút ngắn tiến độ đến ngày 30 tháng 4 năm 2025 hoàn thành công trình, cần tranh thủ thời tiết đang mùa.
kiểm tra tình hình triển khai dự án
Nếu chỉ vướng một vài cột truyền tải 220 kV thì vẫn có thể giải quyết được.
Thủ tướng yêu cầu phải chú ý chống tiêu cực, không được bán, chia nhỏ gói thầu.
Bộ Giao thông Vận tải phải ra soát kỹ vấn đề này, nhất là phải bảo đảm nhà thầu có năng lực.
Thủ tướng đề nghị xây dựng lại tiến độ, tăng ca kíp, làm 3 ca 4 kíp, ăn tranh thủ, ngủ khẩn trương, chỉ bàn làm không bàn lùi.
Nếu nhà thầu nào làm tốt sẽ được giao tiếp những dự án tiếp theo.
Thủ tướng nêu rõ đẩy nhanh tiến độ sẽ có lợi cho công trình, giảm chi phí, sớm phục vụ nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN nghiên cứu điều động vật tư để di rời công trình điện.
Các địa phương nghiên cứu, khai thác hiệu quả nhất là các nút giao để tạo không gian phát triển mới.
Bộ Giao thông Vận tải phải nghĩ thoáng vấn đề này, khuyến khích các địa phương tự bỏ kinh phí để làm thêm nút giao.
Vì làm ngay khi đang thi công đoạn tuyến cao tốc sẽ thuận lợi hơn.
Trên công trường, nhà thầu Lisen báo cáo Thủ tướng Chính phủ đang rút ngắn kế hoạch 6 tháng.
Sẵn sàng hỗ trợ các đơn vị khác tập trung nguồn lực, phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Đang phối hợp chặt chẽ với tỉnh Khánh Hòa giải quyết vấn đề giải phóng mặt bằng.
Giải quyết đường găng tiến độ, xây dựng lại tiến độ.
Lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa cam kết với Thủ tướng Chính phủ quyết tâm giải quyết.
Xong trong tháng 5 này vấn đề giải phóng mặt bằng. Dự án đầu tư xây dựng đường bộ cao tốc Khánh Hòa - Buôn Ma Thuột giai đoạn 1 có tổng chiều dài 117 km.
Qua hai tỉnh Khánh Hòa trên 32 km và tỉnh Đắk Lắk gần 85 km với quy mô 4 làn xe.
Cho đến thời điểm này, các đơn vị thi công đang cố gắng đẩy nhanh tiến độ thực hiện các khối lượng công việc.
Để phấn đấu hoàn thành một số đoạn tuyến có lưu lượng giao thông lớn trong năm 2020.
Cơ bản hoàn thành đoạn tuyến trong năm 2026 và hoàn thành đưa vào khai thác đồng bộ toàn dự án vào năm hai nghìn hai mươi.
Hiện dự án đang gặp vướng mắc thủ tục chuyển mục đích sử dụng đất rừng, khai thác.
Sử dụng tài sản tận thu rừng dẫn đến chậm bàn giao mặt bằng thi công.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa kiến nghị xem xét phương án xử lý dự án BOT quốc lộ 26.
Và xây dựng nút giao liên thông tại vị trí giao với quốc lộ 26, hiện đang xây dựng cầu vượt trực thông.
Kiểm tra tình hình triển khai, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, dự án đầu tư xây dựng đường bộ cao tốc Khánh Hòa Buôn Ma Thuột là dự án trọng điểm quốc gia.
Có ý nghĩa đặc biệt khi dự án hoàn thành sẽ góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh của tỉnh Đắk Lắk và tỉnh Khánh Hòa nói riêng.
Khu vực Tây Nguyên và các tỉnh Duyên Hải Nam Trung Bộ nói chung.
Thủ tướng đánh giá cao ý nghĩa của công trình và mong muốn đẩy nhanh tiến độ dự án, mong các địa phương đẩy nhanh công tác giải phóng mặt bằng.
Mong các nhà thầu, đơn vị làm 3 k 4 kíp, ăn tranh thủ, ngủ khẩn trương, chỉ bàn làm không bàn lùi.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy mặc dù thời tiết nắng nóng, đội ngũ cán bộ công nhân làm việc không ngừng nghỉ.
Thủ tướng mong chủ đầu tư, ban quản lý dự án, các đơn vị phát huy tinh thần vì đất nước, nhân dân để phục vụ.
Bám sát tiến độ, làm đúng yêu cầu chất lượng, kỹ, mỹ thuật, vệ sinh môi trường, an toàn lao động, hết sức tránh các hiện tượng tiêu cực.
Thủ tướng nêu rõ, qua trao đổi, thấy nổi lên là vấn đề giải phóng mặt bằng.
Do đó hai tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa phải chủ động vào cuộc, khuyến khích tái định cư tại chỗ.
Làm nhanh nhưng phải bảo đảm đời sống nhân dân di rời đến nơi ở mới bằng hoặc tốt hơn nơi ở cũ.
Công tác này phải làm trước ngày 30 tháng 5 và 30 tháng 6 theo kiến nghị.
Thủ tướng yêu cầu trong quá trình phải đặt bài toán tổng thể trong việc đầu tư nút giao với quốc lộ 26.
Để tạo thuận lợi hơn cho Khánh Hòa, cho nhân dân.
Bộ Giao thông Vận tải và tỉnh Khánh Hòa phải làm việc về vấn đề này.
Theo Thủ tướng, có thêm nút giao thì sẽ thuận lợi hơn.
Thủ tướng yêu cầu quá trình làm phải kiểm tra tiến độ, rút ngắn thời gian, bảo đảm chất lượng.
Thi công 3 k 4 kíp, nhà thầu nào làm không tốt phải kiên quyết xử lý.
Vào ngày 28 tháng 4 tại bãi tắm công viên Đại.
Dương, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Carnival Hạ Long 2024 với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan chính thức khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã đến tham dự chương trình.
Với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan, chương trình Carnival Hạ Long 2024 được xây dựng và lấy cảm hứng.
Từ 6 giá trị cốt lõi trong hệ giá trị của tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó tập trung vào giá trị thiên nhiên tươi đẹp, văn hóa đặc sắc, kinh tế phát triển.
Nhấn mạnh kinh tế biển và đặc biệt là giá trị của nhân dân hạnh phúc.
Lễ hội Carnival Hạ Long năm nay sử dụng công nghệ Drone Light với số lượng 1.600 đến 2.300 máy bay không người lái xếp hình.
Và kết hợp công nghệ 3D mapping hiện đại để khắc họa những biểu tượng đặc trưng của Hạ Long, Quảng Ninh.
Cùng với chương trình Carnival Hạ Long, nhân dịp này trên địa bàn thành phố Hạ Long cũng diễn ra.
Chuỗi các sự kiện về lễ hội thể thao văn hóa du lịch đặc sắc như khai trương phố đi bộ ẩm thực phường Bãi Cháy.
Lễ hội đền Đức Ông Trần Quốc Nghiễn, lễ hội thả diều với chủ đề bay cao cánh diều khát vọng.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày là cơ hội thuận lợi để các gia đình tổ chức những chuyến du lịch hay dã ngoại trải nghiệm.
Du lịch tại chỗ là sự lựa chọn của nhiều du khách.
Đây là giải pháp đang được nhiều gia đình lựa chọn, giúp họ tiết kiệm chi phí trong thời kỳ giá vé máy bay tăng cao, tàu hỏa kín chỗ.
Năm nay, thay vì đi xa, nhiều gia đình lựa chọn du lịch tự túc, tự thiết kế tour ngắn ngày ở các điểm đến gần.
Ưu điểm loại hình du lịch này là tính linh hoạt cao, có thể đi lại bằng ô tô để tiết kiệm chi phí, phù hợp với từng gia đình.
Giúp các thành viên trong gia đình có nhiều thời gian thư giãn.
Tình hình kinh tế nó khó khăn và giá máy bay nó tăng lên.
Em quyết định tìm một địa điểm vui chơi giải trí ở gần đây.
Mà ở đây thì nghe Sơn Tiên rất là nổi tiếng về những trò chơi thú vị, thế nên em sẽ tới tham gia ở đây ạ.
Thì mình lựa chọn là ở lại thành phố Hồ Chí Minh, mình sẽ đỡ phải di chuyển xa, mình được có thời gian gần gũi với gia đình mình hơn.
Và hai nữa là những cái cụm trò chơi ở đây nó mang cái tính vui chơi giải trí, gần gũi với thiên nhiên, mang lại cho mình cảm giác rất là tuyệt vời.
Sơn Tiên sẽ đưa vào khai trương khu du lịch sông nước Đông Nam Bộ.
Là những cái hồ sen tạo những cái cảnh quan rất là đẹp.
Hy vọng rằng sẽ đem lại cho du khách có những trải nghiệm mới, những sản phẩm mới và những cảm nhận mới về du lịch xanh.
Các điểm đến như khu du lịch Sơn Tiên, Suối Tiên, Thảo Cầm Viên, Đầm Sen hay các di tích lịch sử như Dinh Độc Lập, Biệt động Sài Gòn, vân vân.
Là nơi được du khách lựa chọn nhiều khi đến thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 này.
Để thu hút du khách, giá vé, giá dịch vụ không tăng so với các ngày thường.
Du lịch tại các điểm đến gần nơi sinh sống giúp các gia đình có nhiều thời gian nghỉ dưỡng, nạp lại năng lượng sau những ngày làm việc căng thẳng, khám phá ra vô vàn điểm mới lạ hấp dẫn chính nơi mình đang sống.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng thông tin, khu du lịch King Palace Dinh 1 Đà Lạt đã có thông báo tạm thời ngừng phục vụ tham quan.
Thời gian hoạt động trở lại sẽ được thông báo sau.
Đây là động thái được cho là sau khi tỉnh Lâm Đồng đạt được thỏa thuận với chủ đầu tư dự án King Palace.
Là công ty cổ phần Hoàn Cầu Đà Lạt về chi phí doanh nghiệp đã đầu tư vào dự án trên sau nhiều lần đàm phán.
Dinh 1 Đà Lạt được xây dựng vào năm 1940, một thời gian từng là nơi ở và làm việc của vua Bảo Đại.
Năm 2014, Dinh 1 được giao cho công ty cổ phần Hoàn Cầu Đà Lạt thuê để thực hiện dự án du lịch nghỉ dưỡng cao cấp và được đặt tên là King Palace.
Năm 2020, kết luận thanh tra chính phủ đã chỉ ra sai phạm của việc cho thuê nhà đất Dinh 1 và các biệt thự trên khuôn viên đất không qua đấu giá là vi phạm quy định.
Thanh tra Chính phủ yêu cầu chấm dứt hoạt động, thu hồi dự án để đấu giá lại theo đúng quy định.
Tiếp theo, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng có quyết định thu hồi đất đã cho công ty cổ phần Hoàn Cầu Đà Lạt thuê và giao thành phố Đà Lạt quản lý.
Do các bên chưa thống nhất được số tiền doanh nghiệp đã đầu tư vào dự án, nên từ đó đến nay, chủ đầu tư vẫn quản lý khai thác Dinh 1.
Ngày 17 tháng 4 năm 2024, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng có văn bản về thu hồi dự án Dịch 1 và xây dựng phương án đấu giá cho thuê.
Trong đó đề nghị Công ty Cổ phần Hoàn Cầu Đà Lạt chấm dứt ngay việc khai thác kinh doanh tại dự án Dinh 1, bàn giao tài sản, đất đai cho thành phố Đà Lạt quản lý trước ngày 30 tháng 4.
Trong thời gian qua, chính quyền và nhân dân tại xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị rất bức xúc khi công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn tiến hành san lấp, xây dựng công trình trái phép trên địa bàn xã Cam Hiếu khi chưa hoàn thành các hồ sơ thủ tục liên quan đến hoạt động đầu tư, chưa được sự đồng ý của chính quyền địa phương.
Ubnd huyện Cam Lộ đã nhắc nhở lập biên bản nhưng công ty chưa có biện pháp khắc phục.
Sau lưng tôi là diện tích hơn 5 hecta đất tại xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ mà công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn ngang nhiên sử dụng khi chưa hoàn thiện các thủ tục theo đúng quy định của pháp luật.
Công ty này đã xây dựng trái phép các lán trại cũng như đưa các phương tiện máy móc vào để trở thành một bãi tập kết khi chưa nhận được sự cho phép của các cơ quan chức năng.
Khu đất khoảng 5 hecta, công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn san gạt trái phép, nằm ở thửa đất thuộc khoảnh 1 tiểu khu 777, thôn Mộc Đức, xã Cam Hiếu.
Ngày 5 tháng 12 năm 2023, Công ty Cổ phần Thương mại Hoành Sơn gửi hồ sơ đến Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Quảng Trị đề xuất thực hiện dự án kho bãi và điểm trung chuyển hàng hóa tại khu đất này.
Đây là diện tích đất do nhà nước quản lý nên phải thực hiện thủ tục nhà nước cho thuê đất thông qua hình thức đấu giá quyền sử dụng đất.
Thế nhưng khi chưa thực hiện thủ tục đấu giá, công ty này đã ngang nhiên tiến hành san lấp, xây dựng và tập kết phương tiện.
Công văn của Sở Tài nguyên Môi trường vào ngày 22 tháng 4 năm 2024 thì phòng tiếp tục là tham mưu Ủy ban huyện để trong tuần tới sẽ tổ chức một cuộc làm việc trực tiếp với cái công ty Huân Sơn cùng với Ủy ban xã Cam Hiếu để yêu cầu di dời, tháo dỡ các cái công trình cũng như là các cái lán trại và đưa toàn bộ xe pháo và cái số lượng than đổ trên cái diện tích đất này ra khỏi cái hiện trường.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, từ ngày 12 tháng 1 năm 2024, Ủy ban nhân dân xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ đã kiểm tra, phát hiện công ty này đã dựng lán trại, mái lợp tôn xà gồ sắt với diện tích 209 m2.
Và đã san gạt mặt bằng với diện tích khoảng 5 hectare khi chưa được cơ quan thẩm quyền cho phép.
Thế nhưng đến nay, công ty này vẫn không chấp hành.
Việc tháo dỡ toàn bộ công trình trả lại hiện trạng ban đầu.
Sự chậm trễ này xuất phát từ thái độ phớt lờ quy định pháp luật của công ty hay còn có cả sự thiếu quyết liệt của chính quyền địa phương?
Chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.